Hai nhà lãnh đạo bày tỏ về quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Singapore có nhiều chuyển biến tích cực, nhất trí phối hợp chặt chẽ để tích cực chuẩn bị cho các hoạt động thiết thực kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2018, đồng thời tăng cường hơn nữa hợp tác trên lĩnh vực chính trị, ngoại giao, kinh tế, thương mại, khoa học kỹ thuật, giáo dục đào tạo.
Thủ tướng Lý Hiển Long bày tỏ mong muốn Việt Nam ủng hộ Singapore đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN 2018, đề nghị.
thủ tướng lý hiển long bày tỏ mong muốn việt nam ủng hộ singapore đảm nhiệm thành công vai trò chủ tịch asean hai nghìn mười tám
Tập phim tài liệu đất nước con người Việt Nam cùng 240 bức ảnh về quan hệ ngoại giao, tình hình đất nước, con người, tình hình kinh tế, văn hóa xã hội của hai nước tập trung vào các nội dung chính như quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết gắn bó giữa hai nước Việt Nam Lào, những thành tựu phát triển kinh tế xã hội của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, cuộc sống bình dị của người dân Lào, vẻ đẹp hoang sơ của thiên nhiên, những thành tựu về phát triển kinh tế xã hội, vẻ đẹp của đất nước, con người và thiên nhiên Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn và Bộ trưởng Bộ Thông tin, Văn hóa và Du lịch Lào, ông Bô Sen Kham Vodala nhấn mạnh, triển lãm là một dấu ấn quan trọng trong quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia, củng cố tốt hơn tình hữu nghị Việt Lào.
Sự ra đời của cộng đồng kinh tế ASEAN đã mang đến nhiều cơ hội việc làm cho đội ngũ nhân lực chất lượng cao, đặc biệt là những nhân sự thành thạo ngoại ngữ.
Trong đó tiếng Anh là ngôn ngữ không thể thiếu.
Nhiều lao động ở các quốc gia trong khu vực đã chủ động nắm bắt xu hướng này và có những định hướng tốt cho việc phát triển nghề nghiệp của mình trong tương lai.
Trong khi đó ở Việt Nam, nhiều chuyên gia nhận định trình độ ngoại ngữ của lao động Việt Nam vẫn khó có thể cạnh tranh với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Trường Đại học Kinh tế Quốc dân ngày càng xuất hiện nhiều hơn những sinh viên đến từ các nước trong khu vực ASEAN.
Những bạn trẻ này sau 4 năm học đại học tại đây.
Đã có thể nói được ít nhất là ba thứ tiếng, trong đó có tiếng Anh.
Trong khi đó ở Việt Nam, hàng năm lượng sinh viên ra trường chật vật tìm kiếm việc làm vì năng lực tiếng Anh không đảm bảo vẫn là con số không nhỏ.
Tiếng Anh kém cũng là nguyên nhân khiến cho nhiều cử nhân không đáp ứng được điều kiện để học lên bậc học cao hơn hay để vuột mất cơ hội du học.
Tiếng Anh hiện nay thì cũng đang là vấn đề của rất nhiều bạn sinh viên ạ.
Và em thấy là cái cách dạy tiếng Anh hiện nay của trường thì cũng có thể là nó vẫn mang cái tính truyền thống nhiều quá.
Tức là vẫn chú trọng vào dạy ngữ pháp hoặc là dạy những cái nó tức là nó ít hữu dụng, ví dụ như là mình không chú trọng dạy nghe và dạy nói là những cái rất là quan trọng và nó thực sự cần thiết khi mình xin việc sau này.
Việc thiếu tự tin trong giao tiếp, đặc biệt là giao tiếp bằng tiếng Anh là thực tế phổ biến trong giới trẻ Việt Nam, ngay cả với những sinh viên có năng lực tốt.
Thực ra thì tiếng Anh thì cháu cũng bình thường thôi ạ.
Ở mức trung bình.
Nên là cháu cũng không tự tin lắm.
Có một số trường hợp thì phải nhờ đến các bạn trong đội tuyển của mình để nói giúp mình cũng không biết cái nói thế nào, cũng có một chút khó khăn.
Gọi là cái việc mà mình chưa được, cụ thể là tiếng Anh hoặc là các kỹ năng mềm chưa được tốt thì cũng một phần là do mình chưa chịu tự cải thiện.
Tức là mình còn không quan tâm đến nó nhiều.
Đây cũng là rào cản làm cho nhân sự nước ta thiếu tự tin trên tiến trình hội nhập.

Tổ chức Lao động Quốc tế ILO, so với các quốc gia ASEAN, trình độ tiếng Anh của Việt Nam hiện đứng sau Singapore, Malaysia, Philippines và Brunei.
Đội ngũ nhân sự đến từ các quốc gia trên sẽ chiếm ưu thế nhờ khả năng tiếng Anh tốt và phong cách làm việc quốc tế.
Thậm chí ngay tại thị trường Việt Nam, nếu không trang bị cho mình vốn tiếng Anh tốt, nhiều bạn trẻ có khả năng thua ngay trên sân nhà.
Trước thực trạng trên cùng với những yêu cầu về hội nhập quốc tế.
Nhiều cơ sở đào tạo cũng đã có những chuyển động nhằm thay đổi phương thức dạy và học ngoại ngữ để nâng cao trình độ cho lực lượng lao động tương lai.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại một số trường học và trung tâm nhà nước.
Một camera, một máy tính có kết nối mạng đã mở ra một thế giới kết nối học sinh trường Trung học phổ thông Đức Hợp Hưng Yên với học sinh khắp Nam Châu.
Đây là ý tưởng ứng dụng công nghệ thông tin vào giảng.
Dạy tiếng Anh của cô giáo Trần Thị Thúy mở ra ý tưởng về lớp học xuyên lục địa.
Ở đây, các em có thể tự tin thuyết trình bằng tiếng Anh, giao lưu trực tiếp với học sinh, chuyên gia nổi tiếng từ nước ngoài.
Như hôm nay là với ông Anthony Salcito, Phó Chủ tịch phụ trách giáo dục toàn cầu của Microsoft.
Trước đây em đã từng rất sợ nói tiếng Anh trước mặt mọi người. Nhưng sau khi tham gia lớp học của cô giáo Thúy thì em cảm thấy tự tin hơn, đặc biệt là với môn tiếng Anh.
Từ nỗi sợ nói tiếng Anh, giờ đây các em có thể tự tin với cả bốn kỹ năng nghe, nói, đọc, viết.
Bằng cách tham gia cộng đồng giáo viên sáng tạo Việt Nam, cô Thúy đã kết nối được với hàng ngàn giáo viên trên khắp thế giới để sắp xếp những giờ học xuyên lục địa nhờ công cụ Skype như thế này.
Vào đầu tháng 10 vừa qua, thị trường đào tạo tiếng Anh của Việt Nam cũng chứng kiến hàng loạt cơ.
Sở của Học viện Anh ngữ eQuest và Anh ngữ Việt Mỹ VATC bất ngờ thay đổi biển hiệu sang tên Ivy Prep.
Khiến nhiều người băn khoăn về sự biến mất của hai thương hiệu đào tạo tiếng Anh gần 20 năm tuổi và đang có chỗ đứng vững chắc trên thị trường.
Cần phải có sự chuyển mình và biến cái phương pháp dạy tiếng Anh nó không còn là dạy một ngoại ngữ nữa.
Mà nó sẽ là dạy một cái ngôn ngữ cho học sinh và dùng ngôn ngữ đấy để học các cái phần kiến thức khác như là kỹ năng mềm.
Như là học về STEAM.
Và cái cách để sử dụng các cái công cụ và kỹ năng làm việc sau này.
Nhiều trung tâm tiếng Anh tên tuổi trước kia giờ đã không còn chiếm lĩnh thị trường tại các thành phố lớn như trước đây.
Với hàng chục lớp học, học kín các ca vào buổi tối hay ngày nghỉ cuối tuần.
Thay vào đó, các trung tâm đang có xu hướng chuyển đổi từ đào tạo tiếng Anh thông thường sang lĩnh vực đào tạo chuyên sâu.
Và hoạch định chiến lược học tập dài hơi hơn tại các trường đại học danh tiếng trên thế giới.
Thông qua các chương trình học bổng. Cái mục đích đầu tiên là để cho con học lập trình, thì học lập trình với những cái ngôn ngữ kiểu Java thì nó cần vốn tiếng Anh nó rất là tốt thay vì học lý thuyết thôi. Thế nên là nếu vốn tiếng Anh của con mà nó không tốt thì các mã lệnh nó cứ lung ta lung tung, cuối cùng là rối loạn hết.
Xu hướng học tiếng Anh đang thay đổi mạnh mẽ trong thế kỷ 21.
Nhu cầu học tiếng Anh của học sinh có xu hướng kết hợp.
Giữa đào tạo kỹ năng lãnh đạo, kỹ năng tranh luận, tổ chức hoạt động cộng đồng hay lập trình.
Đây cũng là những kỹ năng thiết yếu đón đầu cho cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 và hội nhập quốc tế.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đang định hướng để đưa tiếng Anh trở thành ngôn ngữ thứ hai của Việt Nam.
Và hy vọng với nỗ lực từ phía các cơ sở đào tạo và bản thân mỗi người, mỗi gia đình.
Thì lộ trình này sẽ khả thi và diễn ra nhanh chóng.
Còn bây giờ xin được tiếp tục chương trình.
Với phần tin điểm đến, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá thành phố biển Kép ở Campuchia.
Thưa quý vị, Kép từng là một trong những thành phố biển đẹp nhất Campuchia những năm đầu thế kỷ 20.
Mặc dù bị chiến tranh và thiên nhiên tàn phá nhiều.
Nhưng thành phố nhỏ này vẫn thu hút rất nhiều du khách trong nước và quốc tế bởi một nét duyên dáng rất riêng.
Kép còn có nghĩa là yên ngựa, là một thành phố trực thuộc trung ương, ngang cấp tỉnh của Campuchia.
Kép có hai quận cách biên giới Việt Nam.
Cửa khẩu Xà Xía Hà Tiên 40 km.
Thành phố Kép được xây dựng từ năm 1908, thời Pháp thuộc.
Và được xây dựng nâng cấp thành những khu resort cạnh biển từ những năm một nghìn chín.
Cái tên Kép được giải thích từ tiếng Pháp là Le Cap, có nghĩa là mũi đất nhô ra biển.
Ngày xưa sau khi phát hiện ra nơi này, người Pháp đã xây dựng nhiều khu nghỉ dưỡng trên sườn núi này.
Sau đó, quốc vương Sihanouk của Campuchia cũng đã cho xây dựng một ngôi biệt thự trên này.
Để những khi cần đến đây an dưỡng.
Trong thời Khmer Đỏ, các công trình xây dựng resort của người Pháp ở thành phố Kép bị phá hủy rất nhiều.
Thế nhưng vẫn còn dấu tích một thời kỳ vàng son của thành phố biển xinh đẹp này.
Kép còn nhiều biểu tượng, bảng hiệu và kiến trúc từ thời Pháp còn sót lại.
Gần đây, thành phố Kép đang bắt đầu chú trọng nhiều hơn đến du lịch.
Một số nhà nghỉ mát cùng những khách sạn hạng sang được xây cất để phục vụ du khách.
Hiện nay, ngoài một số resort mới xây, đáng chú ý.
Là các bungalow, một nơi nghỉ ngơi đẹp nhất được trang trí theo phong cách nhà vườn.
Với bể bơi và nhà hàng phục vụ ẩm thực theo phong cách Pháp và Khmer.
Con đường này chạy giữa núi và biển dài khoảng 5-6 cây số.
Có lẽ là con đường đẹp nhất Campuchia.
Núi xanh đã đẹp mà biển xanh càng gợi cảm với sóng nước xanh dờn nhẹ nhẹ vỗ bờ.
Theo con đường ven bãi, ngoài bóng cây xanh và sự sạch sẽ rất đáng phục.
Đập vào mắt du khách.
Là pho tượng một thiếu nữ to cao dựng tại mũi đất nhô ra biển.
Về pho tượng này có câu chuyện truyền thuyết mà người dân ở thành phố Kép truyền tai nhau.
Nàng Sê So có chồng đi đánh cá, mấy ngày sau không thấy chồng trở về.
Nàng ra bờ biển ngóng đợi rồi chết trong tư thế ngồi.
Người ta đã đắp tượng người vợ thủy chung này để tưởng nhớ, tôn vinh.
Vượt qua tượng một đoạn, sát bên đường, trong phần công viên có tượng con ghẹ khổng lồ.
Giống như nhiều nơi khác trên đất Campuchia cũng dựng tượng trái cây.
Cùng một vài loài vật khác thân thiết đối với người dân địa phương.
Tượng con ghẹ là một hình ảnh thú vị trong mắt khách nước ngoài.
Cũng dễ hiểu, Kép là một thành phố du lịch nổi tiếng về vẻ đẹp hiếm có.
Còn nổi tiếng về hải sản, nhưng nổi tiếng nhất là ghẹ.
Ghẹ ở đây không lớn nhưng chắc và ngọt thịt là món ăn hấp dẫn nhiều người.
Ghẹ được ăn với những trái ớt tiêu tươi ngon của Kampot.
Ngoài ghẹ còn có các loại cá biển, mực ống, tôm nướng.
Được người dân nơi đây pha chế thành nhiều món ăn đặc sản.
Mà ai đã ăn một lần sẽ nhớ mãi khi tới Két.
Ngoài bãi biển đẹp, thành phố Kép còn có một số địa điểm tham quan thú vị khác.
Như chùa Samot Siang Sei nằm cách trung tâm thành phố 2 km.
Đây cũng là một ngôi chùa Campuchia hấp dẫn với kiến trúc đặc trưng.
Nếu thích lặn biển, du khách có thể đến đảo Con Thỏ.
Cách trung tâm thành phố khoảng 30 phút đi tàu.
Đảo có các bãi biển cát trắng và nhiều dừa.
Nước biển khá trong, du khách có thể bơi bằng ống thở quanh các tảng đá.
Dưới biển không có san hô nhưng rất nhiều cá.
Hiện nay trên đảo mới chỉ có một số nhà nghỉ đơn sơ.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.